Chuyển sang phần tin quốc tế, thưa quý vị, cho đến thời điểm hiện tại thì những thông tin liên quan đến trận động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ và Syria đã cướp đi sinh mạng của gần 11.700 người và 44.000 người bị thương vẫn là chủ đề nóng thu hút sự quan tâm của toàn thế giới.
Phát biểu trong chuyến thăm đầu tiên tới tỉnh Kahramanmaras, gần tâm chấn, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan cho biết có một số vấn đề trong cách phản ứng ban đầu đối với trận động đất lớn xảy ra ở miền nam của nước này, nhưng các hoạt động hiện đã trở lại bình thường.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ kêu gọi người dân lắng nghe thông tin từ chính quyền trong bối cảnh nhiều người than phiền về tình trạng thiếu nguồn lương thực, cho rằng giới chức đã phản ứng chậm với tình hình. Tabii şu an itibariyle ne yazık ki
Hiện ông Erdogan đang đến thăm khu vực chịu ảnh hưởng động đất để trực tiếp thị sát mức độ thiệt hại và công tác ứng phó tại hiện trường.
Giới chức Thổ Nhĩ Kỳ ước tính khoảng 13,5 triệu người chịu ảnh hưởng và hơn 6.400 tòa nhà tại Thổ Nhĩ Kỳ đã bị tàn phá trong trận động đất có độ lớn lên tới 7,8 này.
Tổng thống Erdogan cho biết chính phủ dự định trong vòng một năm sẽ xây dựng nhà ở cho những người bị mất nhà cửa ở 10 tỉnh chịu ảnh hưởng.
Theo thống kê mới nhất, thì số người thiệt hại vì động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ và Syria đã tăng lên hơn 11.700 người, trong đó ở Thổ Nhĩ Kỳ là gần 9.000 người và tại Syria là gần 2.662 người.
Con số này được cho là sẽ còn tăng vì động đất khiến hàng trăm tòa nhà bị đổ sập tại nhiều thành phố đã vùi lấp những người dân còn đang ngủ.